Tại Doha đóng vai trò tích cực cho các nỗ lực trung gian đàm phán của Qatar và khu vực. Đêm 13 rạng sáng 14 tháng 4, cả thế giới chấn động trước cuộc tấn công quy mô lớn của Iran với hơn 300 tên lửa và máy bay không người lái UAV nhằm vào lãnh thổ Israel. Tổng tham mưu trưởng Iran, tướng Bagheri cho biết, quân đội nước này đã tấn công một trung tâm tình báo lớn của Israel ở khu vực biên giới Syria-Israel và căn cứ không quân Nevatim.
Cả hai mục tiêu bị thiệt hại nghiêm trọng. Trong khi đó, các phương tiện truyền thông khác của Iran cho rằng khoảng 50% số tên lửa của họ đã bắn trúng mục tiêu.
Theo Mỹ và Israel, Iran đã phóng 185 UAV, 36 tên lửa hành trình và 110 tên lửa đạn đạo. 99%
Trong số đó đã bị đánh chặn. Chỉ một số ít tên lửa có thể tấn công các căn cứ quân sự của Israel, nhưng thiệt hại không đáng kể.
Rõ ràng, hai bên có quan điểm khác nhau về số lượng vũ khí được sử dụng cũng như hiệu quả của các cuộc tấn công.
Sau đó đáp trả của Iran vào Israel, xuất hiện nhận định Tehran vẫn chưa bung hết sức và còn giữ lại át chủ bài để đề phòng chiến sự leo thang.
Tasnim, hãng thông tấn chính thức của Iran có liên kết với lực lượng vệ tinh cách mạng Hồi giáo Iran, đã công bố báo cáo làm rõ hơn về cuộc tấn công trả đũa.
Báo cáo cho biết, Tehran không sử dụng các tên lửa tinh vi nhất của mình trong chiến dịch True Promise tấn công Israel hôm 14 tháng 4.
Mà chỉ sử dụng vũ khí cũ hơn kết hợp với một số tên lửa nâng cấp để bóc trần tiềm năng phòng không và tên lửa của Israel.
Các đòn tập kích trong đêm 13 rạng sáng 14 tháng 4 của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran được phát động.
Nhằm đáp trả cuộc tấn công lãnh sự quán Iran ở Damascus ngày 1 tháng 4 của Israel, đã đạt được mục tiêu lập bản đồ các tuyến phòng thủ của Israel.
Đồng thời cho thấy Tel Aviv và các đồng minh của họ không thể bảo vệ hoàn toàn các địa điểm quân sự và tình báo mà Tehran nhắm tới, dù đã nhận được báo trước 72 giờ.
Theo đó, Iran có thể phần nào đã nắm được khả năng phòng không và tên lửa mạnh nhất của Israel, được hỗ trợ bởi Mỹ, Anh, Pháp và Jordan.
Thông qua việc sử dụng chiến thuật của cả cũ và mới với nhiều đợt tấn công.
Bằng vũ khí ngày càng tinh vi.
Các cuộc tấn công vào đêm 13 tháng 4 đã bắt đầu bằng cách sử dụng UAV Shahed 136 bay về phía mục tiêu với tốc độ khoảng 185 km/h.
Gây ồn ào và dễ bị phát hiện nhờ động cơ cánh quạt đơn giản.
Theo Tasnim, những chiếc Shahed 238 tiên tiến hơn, một biến thể chạy bằng động cơ phản lực của Shahed 136, đã không được sử dụng.
Bác bỏ việc một số phương tiện truyền thông cho rằng những chiếc UAV thế hệ mới này đã được triển khai.
Shahed 238 có tốc độ tối đa được báo cáo.
Ít nhất 500 km trên giờ, một số nguồn tin cho biết là 800 km trên giờ và có lớp phủ có thể hấp thụ radar.
Đợt tấn công đầu tiên được thiết kế để đánh lạc hướng các lực lượng Israel và đồng minh.
Buộc họ phải dành nhiều thời gian tìm kiếm và đánh chặn những chiếc Shahed 136 trên bầu trời đêm và giao chiến với chúng.
Thay vì tiến hành một cuộc phản công ngay lập tức vào Iran.
Sau UAV, Iran chuyển sang đợt tấn công thứ hai, chứng kiến việc bắn Paveh.
Một tên lửa hành trình thông minh đất đối đất tầm xa với cánh có thể gập lại và khả năng thay đổi hướng đi và mục tiêu giữa hành trình.
Được bắn từ bệ phóng đặt trên khung gầm xe tải di động.
Những tên lửa dùng động cơ phản lực này có tầm bắn được báo cáo là trên 1.000 km.
Các nguồn khác cho biết là 1.650 km và tốc độ bay trong khoảng từ 700 đến 900 km trên giờ.
Đợt tấn công thứ ba và cuối cùng bắt đầu sau nửa đêm 14 tháng.
4 theo giờ Iran, bao gồm việc bắn tên lửa đạn đạo và chúng đi vào không phận Israel vài phút sau khi phóng.
Phân tích của Tasnim chỉ ra rằng Iran đã không sử dụng con át chủ bài trong việc sử dụng các tên lửa tiên tiến nhất của mình.
Bao gồm Sejjil, Khorramshahr, Kheibar Shekan 2 hoặc các tên lửa dòng Fatah siêu thanh mới của họ trong các cuộc tấn công.
Thay vào đó, dựa trên việc xem xét các tên lửa có đủ tầm bắn và đặc tính sức mạnh.
Báo cáo lưu ý rằng Iran có thể chọn các tên lửa Defon, Qiam 2, Brezan.
Kheibar Shekan 1, Emad và Qua để tấn công.
Những tên lửa này có tầm bắn từ 1.000 đến 1.950 km và tất cả ngoại trừ Defu và Kheibar Shekan đều dùng động cơ đẩy sử dụng nhiên liệu lỏng.
Báo cáo của Tasnim còn cung cấp thêm thông tin chi tiết về các cuộc tấn công bằng tên lửa đạn đạo.
Lưu ý rằng do khoảng cách giữa hai nước, quân đội Israel và các đồng minh của họ không thể tấn công tên lửa Iran.
Trong giai đoạn tăng tốc hoặc hành trình của chúng.
Aegis của Mỹ được cho là hệ thống chống tên lửa duy nhất.
Tấn công tên lửa Iran bay ngoài bầu khí quyển với điều kiện có đủ dữ liệu radar.
Báo cáo cho biết các hệ thống khác của Mỹ và Israel, bao gồm Patriot, THAAD, Arrow 2 và 3.
David's Sling và Iron Dome đều không có khả năng để đánh chặn tên lửa ở tầm xa.
Báo cáo cũng xác nhận quan sát của một số nhà phân tích quân sự độc lập trong tuần này rằng tên lửa đạn đạo.
Mà Tehran sử dụng trong các cuộc tấn công chứa đầu đạn siêu nhỏ hoặc đầu đạn phân mảnh.
khiến hệ thống phòng không và tên lửa của Israel và Mỹ gặp khó khăn hơn đáng kể.
Trong việc phát hiện và đánh chặn chúng.
Hãng tin này giải thích. Trong các video được công bố, những quả đạn như vậy giống như một vật thể đang cháy.
Hoặc một bộ phận của tên lửa bị bắn rơi, trong khi loại đạn này sẽ phân tán ra nhiều hướng khác nhau khi bị bắn trúng.
Tiện ích của đầu đạn phân mảnh dường như nhằm mục đích thu hút các đầu đạn tầm nhiệt của tên lửa phòng không.
Hoặc hệ thống trinh sát hồng ngoại trên mặt đất, buộc lực lượng phòng thủ phải khai hỏa, dẫn tới cạn kiệt kho tên lửa.
và cuối cùng là áp đảo lực lượng phòng không.
Hơn nữa, Tasnim cho biết các hiện tượng được quan sát thấy trong những khoảnh khắc quay phim trước khi đầu đạn va chạm.
Bao gồm việc tăng tốc tên lửa và thay đổi hướng khi lao xuống mục tiêu, dường như cho thấy việc sử dụng tên lửa đẩy.
Hoặc một số loại phương tiện tăng tốc khác.
Trong phân tích cuối cùng, báo cáo cho biết, trong khi Israel sẽ cần nhiều tháng hoặc thậm chí nhiều năm.
Để nâng cấp năng lực của tên lửa phòng thủ của mình, thì Iran vẫn chưa dùng con át chủ bài của mình.
Chẳng hạn như tên lửa Khaibar Shekan 2, Fattah 1, Fattah 2 và Khorramshahr 4.
Hơn nữa, Tehran có thể nhanh chóng đổi mới khả năng tấn công của mình bằng cách chỉ tối ưu hóa đầu đạn của tên lửa.
Chứ không phải thiết kế lại chúng.
Tasnim cảnh báo rằng nếu cuộc khủng hoảng leo thang ngay bây giờ.
Iran có thể lặp lại chiến thuật mà họ đã sử dụng tuần trước trên quy mô lớn hơn.
Lần này, bắn một đợt tên lửa cũ đầu tiên để áp đảo hệ thống phòng không của Israel.
Sau đó phóng thẳng những tên lửa tinh vi nhất của họ, khiến đối thủ không thể đánh chặn được.